Trước đó, ngày 24 tháng 12, người hâm mộ không khỏi lo lắng trước thông tin Suga, BTS dương tính với Covid-19.
Được biết, Nam Idol đã trở về Hàn Quốc vào ngày 23 tháng 12 sau khoảng thời gian ở Mỹ và nhận kết quả dương tính.
Ngay sau khi đáp xuống sân bay Incheon.
Jin về Hàn Quốc từ ngày 6 tháng 12, anh đã xét nghiệm PCR hai lần và cho kết quả âm tính.
Cũng như tự hoàn thành cách ly tại nhà.
Tuy nhiên, đến hôm nay, nam idol xuất hiện triệu chứng nên đã đi xét nghiệm và nhận kết quả dương tính.
RM về Hàn Quốc từ ngày 17 tháng 12, trưởng nhóm BTS cũng đã test PCR và có kết quả âm tính.
Đến hôm nay, một ngày trước khi hết hạn cách ly tại nhà, thì RM nhận được kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Trong suốt thời gian qua, trẻ em không có triệu chứng gì.
Mặc dù Suga đã tiêm đủ hai mũi vaccine và không có triệu chứng.
Thế nhưng khi nhìn ảnh của nam idol khi đáp xuống sân bay Incheon, netizen vẫn đang cảm thấy vô cùng lo ngại.
Trong loạt ảnh này, rapper của BTS dù đeo khẩu trang kín mít.
Để lộ đôi mắt trông khá mệt mỏi, gương mặt kém tươi tắn.
Fan cho rằng ở thời điểm này, Suga cảm thấy mệt mỏi vì nhiễm bệnh.
Nhưng cũng có ý kiến cho rằng nam idol kiệt sức do chuyến bay dài.
Được biết cả Jin và RM đều đã tiêm đủ hai mũi vào tháng 8 vừa qua.
Và không tiếp xúc với các thành viên BTS sau khi về Hàn.
Dù vậy, fan vẫn vô cùng lo lắng, đồng thời mong các thành viên sớm khỏi bệnh.